Thưa quý vị, vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối tượng Bùi Quang Mạnh, 18 tuổi, thường trú tại xã Kiên Bái, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về hành vi giết người.
Trước đó vào hồi 23 h ngày 3 tháng 11, sau khi uống bia rượu tại quán của anh Nguyễn Văn Sáng, Mạnh và cậu họ là anh Nguyễn Hữu Được, 45 tuổi, trú cùng địa phương về nhà uống tiếp.
Mạnh rủ thêm người bạn là Vũ Bá Hoàn sinh năm 1994 đi cùng.
Tại nhà anh Được, hai chú cháu đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát. Mạnh bỏ về nhà, sau đó quay lại mang theo hai con dao đâm chém tới tấp vào người anh Được.
Vết thương quá nặng nên anh Được đã tử vong tại bệnh viện.